Cách ly điều trị F0 triệu chứng nhẹ tại nhà. Nhận định các bệnh viện của Trung ương, thành phố, bệnh viện tư trên địa bàn đều đang căng sức chia nhân lực điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ông Hùng dự báo nếu diễn biến dịch không cải thiện, thể lực của đội ngũ chủ lực này sẽ bị bào mòn.
Ông đề nghị Hà Nội nghiên cứu kỹ, sẵn sàng cho phương án điều trị F tại nhà, tránh trường hợp khi dịch bùng phát mới bắt đầu chuẩn bị sẽ lúng túng.
Bên cạnh đó, ngành y tế cần khẩn trương đào tạo, tập huấn cho đội ngũ y tế cấp huyện, xã phác đồ điều trị bệnh nhân nhẹ để áp dụng ngay nếu điều kiện cấp bách.
Ông Hùng nói muốn hệ thống y tế khỏe mạnh thì bản thân các y bác sĩ phải khỏe mạnh.
Muốn họ luôn sẵn sàng thì phải cho họ thời gian để phục hồi, giảm tải.
Các y bác sĩ, cơ sở y tế đã chống dịch 2 năm nay rồi, nếu tiếp tục dồn nhân lực chống dịch sẽ vô cùng khó khăn.
Theo số liệu từ CDC Hà Nội, Hà Nội còn 6 ổ dịch phức tạp là Văn Chương, Văn Miếu, Thanh Xuân Trung, chợ Ngọc Hà, Tân Lập, ngõ 24 Kim Đồng.
Các khu vực còn lại của thành phố chỉ có một số nơi xuất hiện ca nhiễm lẻ. Trong tuần qua chưa ghi nhận thêm các chùm ca lây nhiễm mới.
Tuy nhiên, Thanh Xuân tiếp tục là điểm nóng với tâm điểm là ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi.
Đến nay, nhiều khu vực khác đã xuất hiện các chùm lây nhiễm mới nghi liên quan đến ổ dịch này ở phường Khương Mai và Thanh Xuân Nam.
Cùng với các địa phương phía Nam, Hà Nội là một trong những nơi có diễn biến dịch bệnh phức tạp, nhưng tỷ lệ người dân được tiêm vaccine còn thấp.
Theo số liệu của Sở Y tế, đến cuối tháng 8, tổng số người dân trên địa bàn Hà Nội đã được tiêm vaccine xấp xỉ 2,7 triệu, tương đương 32,5% dân số.
Trong đó thì số người tiêm đầy đủ hai mũi chỉ là hơn 3%.
Đối với công tác xét nghiệm, thành phố trước đó đã có nhiều lần xét nghiệm diện rộng nhưng chưa đạt hiệu quả cao.
Một số chùm ca bệnh phức tạp chưa thể được phát hiện kịp thời.
Ông Hùng đề nghị thành phố thay vì xét nghiệm diện rộng, chuyển sang sàng lọc nhiều lần khu vực có nguy cơ cao, đặc biệt tránh xét nghiệm tràn lan gây lãng phí.
Vị chuyên gia cũng cho rằng khi thành phố đã giãn cách xã hội kéo dài mà diễn biến dịch chưa thực sự cải thiện.
Thành phố cần tính đến việc nới lỏng dần đối với khu vực đã thực sự an toàn, làm tiền đề để mở rộng vùng xanh.
Ông Hùng nói giãn cách có thể giúp cho chúng ta an toàn được 1-2 tháng, nhưng hoàn toàn không phải là biện pháp tối ưu để áp dụng mãi.
Nếu F0 tiếp tục phát sinh, thành phố có thể giãn cách đến khi nào? Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức tiếp theo.